Thưa quý vị, đến nay Việt Nam đã chữa khỏi 833.675 ca, trong số các bệnh nhân đang điều trị hiện chỉ còn 3.052 ca nặng.
Tổng số liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm là hơn 84 triệu liều, trong đó tiêm một mũi là hơn 58 triệu liều, tiêm mũi hai là gần 26 triệu liều.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 939.463 ca mắc covid mười chín.
Và trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh thì nhiều địa phương đã nâng cấp độ dịch, tăng tốc tiêm vaccine, trong đó thì có tiêm cho trẻ em.
Thưa quý vị, ghi nhận nhiều trường hợp mắc COVID-19 từ các tỉnh thành khác trở về thành phố.
Nhằm kiểm soát dịch COVID-19 hiệu quả thì Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đề nghị các địa phương quản lý dân cư chặt chẽ.
Ghi nhận đầy đủ thông tin người từ các tỉnh thành phố khác trở về để có biện pháp giám sát và chăm sóc sức khỏe.
Theo đó, thành phố yêu cầu tổ chức xét nghiệm cách ly y tế với trường hợp đến từ địa bàn có cấp độ dịch 4 hoặc đang phong tỏa.
Trường hợp nghi ngờ hoặc chỉ định điều tra dịch tễ từ địa bàn dịch cấp ba.
Người dân từ các tỉnh thành khác trở về phải được ra soát tiền sử tiêm vaccine.
Các địa phương tổ chức tiêm ngay cho người chưa tiêm đủ vaccine, ưu tiên tiêm cho người từ 50 tuổi trở lên.
Có bệnh nền, phụ nữ có thai, người lao động làm việc tại khu cụm công nghiệp.
Các địa phương tăng cường truyền thông vận động người dân khai báo y tế với trạm y tế địa phương.
Ngay khi trở về từ các tỉnh thành khác để được hướng dẫn theo dõi sức khỏe và xét nghiệm đúng theo quy định.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an vừa triệt phá một đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Dưới hình thức chơi game casino, đổi thưởng trực tuyến, núp bóng dưới hình thức kêu gọi đầu tư tài chính.
Do Đỗ Ngọc Hà có tên gọi khác là Hà Miên, trú tại quận Long Biên, tp Hà Nội cầm đầu.
Cụ thể vào khoảng tháng 12 năm 2020, Đỗ Ngọc Hà và Bùi Hoàng Sơn cùng nghiên cứu tìm hiểu.
Về cách tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên mạng internet thông qua game bài baccarat.
Sử dụng điện tử quy đổi ra euro để đánh bạc.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định tổng số tiền cược của hệ thống mà các con bạc cấp dưới.
Do Hà và Sơn vận hành chỉ tính từ mười 19 tháng 4 năm 2021 đến nay là khoảng hơn 1,1 tỷ euro.
Tương đương với 30 tỷ đồng.
Khám xét khẩn cấp và triệu tập đối với
Bảy đối tượng ở Hà Nội về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thu giữ 12 xe ô tô, 9 máy tính, 3 máy tính bảng.
Hai điện thoại di động, hơn 1,7 tỷ đồng, 104 lượng vàng SIC, một thỏi kim loại màu vàng.
Và nhiều đồ vật tài liệu liên quan khác.
Sau khi khởi tố vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại Tổng công ty Công nghiệp Sài Gòn trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Viết tắt là CNS.
Ngày 3 tháng 11, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam và ra lệnh khám xét đã được Viện Kiểm sát.
Cung cấp phê chuẩn đối với hai bị can.
Các bị can đều có hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Vi phạm điều 219 Bộ luật hình sự gồm.
Chu Tiến Dũng sinh năm 1962 tại Hà Nội, quốc tịch Việt Nam.
Cư trú tại phường 26, quận Bình Thạnh, tp Hồ Chí Minh, nguyên Tổng Giám đốc CNS. 2.
Đỗ Văn Ngà, sinh năm 1967 tại Bình Định, quốc tịch Việt Nam.
Cư trú tại phường 3, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Kế toán trưởng kiêm trưởng phòng tài chính kế toán của CNS.
Hiện vụ án đang được điều tra mở rộng và xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa có kết luận điều tra.
Đồng thời chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố 4 bị can cùng chú huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Về các tội cướp, cướp giật tài sản và trộm cắp tài sản.
Liên quan đến vụ án Lê Hoàng Duy, 20 tuổi, chú huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Bị đề nghị truy tố về tội trộm cắp tài sản.
Theo kết luận điều tra, các bị can Đặng Quốc Quang, 22 tuổi.
Nguyễn Phú Quý 22 tuổi, Phạm Trường Hải 20 tuổi, Trương Tiến Nghĩa 19.
Là những đối tượng lười lao động nhưng lại thích ăn chơi đua đòi.
Để có tiền tiêu xài, nhóm của Quang đã trộm cắp, cướp và cướp giật tài sản.
Hoạt động rất manh động, thậm chí chuẩn bị sẵn vũ khí, hung khí nguy hiểm để gây án.
Sẵn sàng tấn công bị hại khi bị phát hiện truy đuổi.
Giả danh lực lượng công an chặn người đi đường và cướp tài sản một cách trắng trợn.
Từ tháng 6 năm 2020 đến tháng 4 năm 2021, các bị can liên tiếp gây ra một vụ cướp tài sản.
Chín vụ cướp giật tài sản và 10 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn huyện Nhơn Trạch.
Chiếm đoạt nhiều tài sản như tiền mặt, xe máy, đồ trang sức, xe ô tô.
Trị giá gần 336 triệu đồng. Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Đến đầu tháng 4 năm 2021, công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai tiến hành bắt khẩn cấp nhóm đối tượng trên.
Chiều ngày 3 tháng 11, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Gia Lai.
Đã bàn giao đối tượng Bùi Quang Tuyến sinh năm 1989, chú thành phố Con Tum.
Cùng tang vật cho đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Pleiku.
Để tiếp tục điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Khoảng 7 giờ 30 phút cùng ngày, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh.
Chủ trì phối hợp với công an thành phố Pleiku tiến hành kiểm tra homestay Trắng House.
Địa chỉ số 10 đường Lương Đình Của, phường Hội Phú, thành phố Pleiku.
Tại hiện trường, lực lượng công an phát hiện bắt quả tang đối tượng Tuyến đang tàng trữ nhiều viên nén màu xanh.
Và một bì chất rắn màu trắng, Tuyến khai là ma túy dạng thuốc lắc và ma túy khay.
Tiến hành kiểm tra ba phòng nghỉ, cơ quan công an phát hiện 9 nam 6 nữ có biểu hiện nghi vấn.
Tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua test nhanh, phát hiện 11 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Vụ việc đang được lực lượng công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Một tụ điểm đá gà ăn thua bằng tiền do Nguyễn Văn Chánh sinh năm 1985 tổ chức tại xã Trung Chánh.
Huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long đã bị đội cảnh sát trật tự thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội, công an tỉnh Vĩnh Long bắt quả tang.
Ngay khi phát hiện tụ điểm đá gà ăn thua bằng tiền vào trưa ngày ba.
Tháng 11 năm 2021, tại ấp Bà Phận, xã Trung Chánh, tổ công tác thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội công an tỉnh Vĩnh Long đã khẩn trương phối hợp với công an xã Trung Chánh.
Huyện Vũng Liêm bố trí lực lượng vây bắt.
Tại đây 12 người đang tham gia đá gà ăn thua bằng tiền bị tạm giữ.
Tổ công tác đã thu giữ 4 con gà, 5 cặp cựa, một cái cân loại 5 kg, 10 cuộn băng keo đã qua sử dụng.
Bốn dụng cụ dùng mài cựa.
Ngoài ra tạm giữ số tiền 54 triệu 600 ngàn đồng và 4 xe mô tô.
Hiện lực lượng chức năng đang làm việc với những người liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại Hải Dương, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh vừa phát hiện bắt giữ một vụ vận chuyển trái phép 15 kg pháo nổ.
Từ Bắc Giang về Hải Dương tiêu thụ.
Đối tượng bị bắt giữ là Hoàng Văn Cường, sinh năm 2000, trú ở bản Ngịu, xã Hưng Đạo, huyện Bình Gia, tỉnh Lạng Sơn.
Kiểm tra trong cốp xe ô tô của Cường.
Lực lượng chức năng phát hiện một thùng các tông bên trong chứa gần 300 quả pháo nổ với tổng trọng lượng 15 kg.
Tiến hành đấu tranh, Cường khai nhận do không có công ăn việc làm nên đối tượng vận chuyển số pháo trên từ Bắc Giang về Hải Dương.
Để giao bán cho một người không quen biết trên địa bàn thành phố.
Khi đi đến khu vực cầu Hàn, thành phố Hải Dương thì bị cơ quan công an phát hiện bắt giữ.
Thưa quý vị, Nghị định 137/2020 của Chính phủ về quản lý sử dụng pháo.
Có hiệu lực từ ngày 11 tháng 1 năm 2021.
Đến nay đã gần một năm nghị định này đi vào cuộc sống.
Nhưng không phải người dân đã hiểu đúng và nắm rõ những quy định về sử dụng pháo.
Hiện nay cũng đang là thời điểm cuối năm, là thời điểm thường xảy ra những vi phạm liên quan đến pháo nổ.
Chính vì vậy tại Hà Nội, tại những địa bàn cơ sở, công tác tuyên truyền phổ biến.
Về pháp luật liên quan đến Nghị định 137 về quản lý cũng như sử dụng pháo.
Đang được lực lượng chức năng tiếp tục đẩy mạnh.
Những chuyến xe phát thông tin tuyên truyền về các quy định của pháp luật.
Liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo như thế này.
Được xác định là hình thức tuyên truyền rất hiệu quả tại địa bàn xã Yên Thường, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Ngoài ra, trên hệ thống loa phát thanh của xã.
Thời gian này thường xuyên phát các thông tin về Nghị định 137 của Chính phủ về quản lý và sử dụng pháo.
Trước đây thì khi triển khai Nghị định 137 của Chính phủ mới triển khai thì.
Cái việc nhận thức của bà con là cũng nghĩ rằng là đã được đốt pháo.
Đấy, do vậy là cái thời điểm đó là cái việc giao chuyển giữa cái nghị định 136 trước đây và nghị định 37 sau này.
Thì bà con nghĩ rằng là được phép sử dụng.
Dẫn đến là một số trường hợp là suy nghĩ là được sử dụng pháo.
Tuy nhiên là sau khi chúng tôi nắm bắt, công an cơ sở nắm bắt tình hình như vậy.
Thì cũng đã tăng cường cảm hóa và đồng thời là gặp.
Gỡ cá biệt để chúng tôi tuyên truyền những trường hợp đấy.
Với đặc điểm một xã ven đô, người dân trong các thôn hầu hết đều có quan hệ anh em họ hàng.
Theo đó, công an xã đã thông qua vai trò của các trưởng thôn, cựu chiến binh, hội phụ nữ.
Là những người có uy tín để tiếp cận và tuyên truyền đến người dân, đặc biệt là đối tượng thanh thiếu niên.
Qua công tác tuyên truyền vận động của lực lượng công an xã Yên Thường, của các cấp chính quyền tại cơ sở.
Chúng tôi hiểu mọi hành vi liên quan đến tàng trữ, vận chuyển, sử dụng pháo nổ là vi phạm pháp luật.
Từ đó bản thân tôi là trưởng thôn Quy Mông tiếp tục tuyên truyền cho người thân trong gia đình.
Và tất cả nhân dân thôn Quy Mông.
Ai cũng có ý thức chấp hành pháp luật và hiểu đúng về các quy định của pháp luật.
Liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ cũng như công cụ hỗ trợ và pháo nổ.
Xã Yên Thường, huyện Gia Lâm là địa bàn rộng, giáp danh với thị xã Tử Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Do vậy, thời gian cuối năm rất có thể sẽ phát sinh các vi phạm liên quan đến pháo nổ.
Ngoài ra, trong đêm giao thừa Tết Nguyên đán Tân Sửu vừa qua, công an xã đã phát hiện một trường hợp có hành vi đốt pháo nổ trái phép.
Theo nhận định của cơ quan công an, vẫn có một bộ phận người dân vẫn chưa hiểu đúng.
Nắm rõ các quy định của pháp luật liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo nổ.
Chính vì vậy, công tác tuyên truyền và tổ chức ký cam kết đã được công an xã Yên Thường chủ động triển khai với nhiều hình thức đa dạng.
Từ nay trong thời gian này đến Tết thì cũng xác định là địa bàn sẽ xuất hiện nhiều cái phương thức thủ đoạn liên quan đến vận chuyển, tàng trữ trái phép.
Vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ cũng như là pháo nổ trái phép.
Chính vì vậy, trong thời gian tới thì công an xã sẽ chủ động tăng cường công tác tuyên truyền đối với người dân trên địa bàn.
Cũng như là phối hợp với các đội nghiệp vụ của công an huyện sẽ tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, phát hiện và bắt giữ, xử lý nghiêm túc.
Theo quy định của pháp luật đối với các trường hợp mà vi phạm liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Cũng như việc vận chuyển sử dụng pháo nổ trái phép trên địa bàn.
Hành vi tàng trữ, vận chuyển, sử dụng các loại vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo nổ là vi phạm pháp luật.
Và kèm theo đó là các chế tài xử lý nghiêm khắc.
Chính vì vậy, việc tuyên truyền để người dân hiểu đúng, nắm rõ các quy định có liên quan.
Qua đó sẽ tránh được tình trạng vi phạm do thiếu hiểu biết.
Tối qua ngày 3 tháng 11, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp Hcm.
Đã kịp thời ứng cứu đưa một người bị kẹt trong thang máy của Bệnh viện Dã chiến số 3 ra ngoài an toàn.
Vụ việc xảy ra vào lúc 18 h 22 phút tại tầng 8 chung cư C8 của Bệnh viện điều trị bệnh nhân COVID-19 số 3 tp Thủ Đức.
Phường Tăng Nhân Phú A, tp Thủ Đức.
Nhận tin sự cố thang máy, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp Thủ Đức.
Đã đến hiện trường triển khai ứng cứu nạn nhân kẹt trong thang máy của bệnh viện giải chiến.
Việc điều trị cho các bệnh nhân f.
Nạn nhân mắc kẹt là anh Lê Quang Nhật, sinh năm 2000, quê tỉnh Con Tum.
Sau khi xác định được vị trí thang máy bị kẹt nằm ở tầng 8.
Lực lượng cứu hộ đã dùng kiềm thủy lực để tách cửa thang máy.
Sau đó hỗ trợ đưa anh Nhật đã bị mắc kẹt bên trong thoát ra ngoài an toàn.
Công an tỉnh Tiền Giang cho biết là hiện đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ liên quan khám nghiệm hiện trường.
Và điều tra nguyên nhân vụ cháy một căn nhà tại phường 10 thành phố Mỹ Tho, Tiền Giang.
Khiến cho hai người chết và hai người bị bỏng nặng.
Theo điều tra ban đầu, tối ngày 2 tháng 11, người dân xung quanh phát hiện nhà bà Nguyễn Thị Thúy Lan.
Tại số 125C, đường Đoàn Thị Nghiệp, tổ 11 khu phố 5, phường 10, thành phố Mỹ Tho, bốc cháy.
Nên phối hợp dập tắt lửa cắt khóa và đưa bốn người bên trong gia đình gồm vợ chồng bà Lan.
Con gái và cháu ngoại bà Lan đi cấp cứu. Do bị bỏng quá nặng, con gái bà Lan đã tử vong trên đường đi.
Còn bà Lan tử vong tại bệnh viện Chợ Rẫy. Cháu ngoại bà Lan mới 3 tuổi bị bỏng nặng.
Được chuyển đến điều trị tại Bệnh viện Nhi đồng tp Hcm. Ông Lê Minh Ngọc, chồng bà Lan.
Đang được điều trị tại bệnh viện Chợ Rẫy. Khám nghiệm hiện trường, cơ quan công an thu giữ được.
Bình chứa xăng, bật lửa, dao và nhiều vật dụng có liên quan đến vụ cháy. Nhận định ban đầu.
Nhiều khả năng do ghen tuông nên ông Ngọc đã đổ xăng vào phòng nơi vợ, con gái và cháu ngoại.
Đang ngủ rồi phóng hỏa. Vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Kính thưa quý vị, liên quan đến vụ việc bắt giữ người trái pháp luật và hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Xảy ra vào ngày 31 tháng 10 năm 2021 tại huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Phong đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt.
Bị can đối với Lê Anh Tuấn sinh năm 1981, ngụ tại tỉnh Quảng Bình, là phó giám đốc của một công ty.
Tại Bình Thuận và Trương Đình Vinh sinh năm 1989, ngụ tại Bình Thuận.
Qua điều tra ban đầu, sau khi tổ chức ăn nhậu và hát karaoke tại một quán karaoke tại thôn 1.
Xã Bình Thạnh, huyện Tuy Phong, Lê Anh Tuấn đang ngỏ ý với nữ nhân viên sinh năm 2006.
Để đi qua đêm nhưng em này không đồng ý.
Nhóm của Tuấn đã khống chế bắt em này lên xe ô tô và đưa đến một khách sạn tại thị trấn Liên Hương.
Để thực hiện hành vi hiếp dâm.
Sau khi nhận được tin báo, công an huyện Tuy Phong phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Bình Thuận.
Vào cuộc điều tra, làm việc với những người liên quan.
Trong vụ án này, Lê Anh Tuấn là đối tượng đã trực tiếp hiếp dâm nữ nhân viên khi em mới 15 tuổi.
Còn Trương Đình Vinh là đồng phạm, có vai trò giúp sức cho Tuấn đạt được hành vi mong muốn.
Vì vậy, cơ quan cảnh sát điều tra có đầy đủ căn cứ để khởi tố Lê Anh Tuấn và Trương Đình Vinh.
Về tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Còn hành vi bắt giữ người trái pháp luật thì cơ quan cảnh sát điều tra vẫn đang tiếp tục thu thập chứng cứ.
Để chứng minh hành vi phạm tội của các đối tượng.
Đây là vụ việc đặc biệt nghiêm trọng, trái với đạo đức xã hội, dư luận đặc biệt quan tâm.
Lãnh đạo công an tỉnh đã trực tiếp chỉ đạo cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Phong.
Cùng các đơn vị nghiệp vụ phải khẩn trương điều tra làm rõ hành vi của các đối tượng.
Kịp thời đưa các đối tượng ra truy tố trước pháp luật, tuyệt đối không để lọt tội phạm.
Với phương châm không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Thể hiện tính nghiêm minh của pháp luật nhằm răng đe phòng ngừa chung.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ cho biết đã lập hồ sơ điều tra đối với Nguyễn Vũ Bảo.
Tuổi ở phường Châu Văn Liêm, quận Ô Môn và để làm rõ hành vi tổ chức đánh bạc.
Đồng thời củng cố hồ sơ để xử lý.
Theo kết quả điều tra ban đầu, chiều ngày 2 tháng 11, Phòng Cảnh sát hình sự phối hợp với Cảnh sát cơ động.
Bắt quả tang 18 người đánh bạc, chủ yếu là phụ nữ tại kho lúa bỏ hoang ở xã Thới Thạnh, huyện Thới Lai.
Tại hiện trường, cảnh sát tạm giữ gần 120 triệu đồng, trong đó tiền thu giữ trên người các đối tượng là 111 triệu 700 ngàn đồng.
Tiền thu giữ trên chiếu bạc là 6 triệu 500 ngàn đồng cùng một số tăng vật khác như 20 bộ bài tay loại 52 lá, 16.
Bộ nguyên, 4 bộ đã qua sử dụng, hai chiếc chiếu cối dùng để làm chiếu bạc, 8 xe mô tô các loại và 19 điện thoại di động.
Những người liên quan khai nhận sới bạc do Bảo đứng ra tổ chức, thu hút nhiều người đến tham gia.
Công an thành phố Cần Thơ đã tiến hành test nhanh Covid 19 cho các đối tượng, kết quả đều âm tính.
Vụ việc sẽ được công an thành phố tiếp tục điều tra làm rõ.
Kính thưa quý vị, sau khi nới lỏng giãn cách, nhu cầu tìm kiếm việc làm tại thành phố Hồ Chí Minh đã gia tăng.
Và tội phạm lừa đảo lợi dụng thực tế này để triển khai chiêu thức mới là giả tin nhắn của các hãng thương mại điện tử.
Tuyển dụng là việc nhẹ lương cao còn được nhận quà.
Và sự tinh vi của thủ đoạn mới này đã là số điện thoại để nhắn tin và sẽ nhanh chóng biến mất sau khi mà lừa được tiền của nạn nhân.
Cần tuyển số lượng lớn nhân viên chuyên đặt hàng.
Mỗi ngày kiếm được 800.000 đồng qua điện thoại và quyết toán trong ngày.
Lời tuyển dụng rất hấp dẫn được gửi dưới chức vụ giám đốc marketing các công ty thương mại điện tử lớn.
Người nhận tin phải kết bạn Zalo qua số điện thoại để lại.
Sau đó một là đặt cọc, hai là nhiều thông tin cá nhân, đặc biệt liên quan tài khoản thanh toán phải cung cấp.
Nhưng dĩ nhiên, cung cấp thông tin đăng nhập tài khoản ngân hàng, tài khoản ví điện tử.
Chính là trực tiếp mở cửa cho tội phạm chiếm đoạt tiền.
Tiki xin khẳng định đây không phải là một hình thức của tuyển dụng của sàn thương mại điện tử Tiki.
Mà là một hình thức giả mạo và lợi dụng tín nhiệm.
Khi có nhu cầu tuyển dụng hoặc là truyền thông đến khách hàng hoặc là nhà bán hàng.
Thì Tiki sẽ làm việc trực tiếp thông qua email có tên miền là tiki.vn.
Hoặc là thông qua tổng đài đã được đăng ký thương hiệu Tiki.
Chứ sẽ không thông qua hình thức là tuyển dụng trên diện rộng thông qua tin nhắn điện thoại.
Tưởng chừng là mình sẽ được nhận một cái lợi ích vật chất nào từ những cái hướng dẫn đó.
Nhưng thực sự là cho những cái thông tin về bí mật về cái số tài khoản của mình.
Về cái password, về cái số.
APT đó sẽ xâm nhập vào tài khoản của các bạn và sẽ lấy đi cái số tiền mà hiện trong tài khoản ngân hàng.
Mà cái số tiền chiếm đoạt từ 2 triệu đến 50 triệu.
Thì cái cấu thành cơ bản của cái tội danh này đó là ở tại khoản 1.
Thì cái hình thức là sẽ bị xử phạt, có thể cải tạo không giam giữ tới 3 năm.
Một điểm tinh vi trong thủ đoạn lừa đảo tuyển dụng là xóa dấu vết nhanh chóng.
Đối tượng dùng các hub nước ngoài để gửi SMS, sau đó yêu cầu liên lạc qua Zalo số điện thoại khác.
Chỉ cần người xin việc.
Tỏ ra nghi ngờ, các số điện thoại mạo danh tuyển dụng sẽ tự khóa và biến mất.
Thủ đoạn lừa đảo qua tuyển dụng đang rộ lên cùng với hình thức tặng thưởng mạo danh ngân hàng.
Hoặc một số công ty kinh doanh mặt hàng giá trị lớn như xe hơi, trang sức, đá quý.
Bởi sau khi nới lỏng giãn cách, số lượng người khó khăn cần tìm việc tăng cao.
Dẫn đến tâm lý muốn được nhận thưởng và có công việc nhanh chóng.
Chúng ta mà để khắc phục cái hậu quả để thu hồi tiền thì cũng rất là khó khăn.
Các đối tượng đó họ sẽ sử dụng những cái thủ đoạn của họ để xóa cái dấu vết đó.
Để có thể chuyển sang một cái đường link khác hoặc là do một cái đường truyền khác để họ thực hiện.
Bởi vì đây là tội phạm giấu mặt, ẩn mặt ở trên không gian mạng.
Dù đã được phản ánh thời gian qua, nhưng các tin nhắn có dấu hiệu lừa đảo này.
Vẫn tiếp tục gửi đến thuê bao của người dân.
Song song đó còn có nhiều loại tin nhắn mời chơi game mang tính chất cờ bạc hoặc cá độ.
Với hứa hẹn tỷ lệ thắng cuộc.
Hiện nay thành phố Hồ Chí Minh dần phục hồi.
Kinh tế, thích ứng trạng thái bình thường mới là giai đoạn nhiều hình thức lừa đảo nảy sinh.
Vì vậy cần sự tỉnh táo của mỗi người, không cung cấp mã số tài khoản ngân hàng.
Hay ví điện tử khi chưa gọi xác minh trước với cơ quan tổ chức.
Kính thưa quý vị, ngày 3 tháng 11, ông Trần Văn Hiệp, Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã đến thăm, động viên và chia sẻ.
Những mất mát đau thương với các gia đình dân tộc thiểu số có trẻ em tử vong.
Trong vụ sạt lở đất tại huyện Đam Rông.
Trước đó vào ngày 24 tháng 9, các em Liên Hót Nathan 7 tuổi, Liên Hót Hữu Thọ 10 tuổi.
Cùng ngụ thôn 2 xã Đạ Long, huyện Đam Rông và em Ca Hiếu, họ hàng với em Nathan.
Ngụ xã Đại Đờn, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng, cùng nhau đi chăn bò tại tiểu khu 66.
Tại đây, các em vào hốc bờ ta lui cùng nhau đào hầm chơi đùa và bất ngờ bờ ta lui sập xuống.
Vùi lấp khiến cả ba em tử vong.
Thay mặt lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng, ông Trần Văn Hiệp đã chia buồn động viên gia đình các nạn nhân.
Cố gắng vượt qua nỗi đau và hỗ trợ mỗi gia đình 10 triệu đồng.
Đồng thời, ông chỉ đạo địa phương, các tổ chức đoàn thể, trường học cần tăng cường.
Và nâng cao công tác thông tin tuyên truyền, trang bị kỹ năng sống cho các em nhỏ.
Trong đó đặc biệt chú trọng trang bị kỹ năng phòng tránh tai nạn thường gặp ở trẻ em.
Có thể xảy ra trên địa bàn.
Kính thưa quý vị, phát huy truyền thống anh hùng cách mạng, tuổi trẻ cả nước nói chung.
Và tuổi trẻ Đồng Nai nói riêng và hơn một năm làm chức vụ bí thư.
Chi đoàn công an xã Xuân Phú, huyện Xuân Lộc, Thiếu úy Lê Trần Thuận.
Đã phát huy tinh thần đoàn kết, tập hợp đoàn viên, thực hiện các phong trào.
Thi đua yêu nước và góp phần giữ vững an ninh trật tự và thực hiện các mục tiêu.
Phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Sinh ra trong gia đình có truyền thống cách mạng.
Cả bố mẹ đều công tác trong lực lượng công an nhân dân.
Năm 2017, sau khi tốt nghiệp trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 2.
Lê Trần Thuận được phân công về công tác tại đội cảnh sát hình sự công an huyện Xuân Lộc.
Tháng 10 năm 2020, Thuận được điều chuyển về công tác tại công an xã Xuân Phú.
Theo đề án bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Và được bầu làm bí thư chi đoàn công an cho đến nay.
Dù công tác ở đâu, Thuận cũng luôn nỗ lực hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Được mọi người quý mến, học tập.
Và noi theo. Trong chuyên đoàn công an.
Thì đồng chí Thuận về công việc thì rất là năng nổ, nhiệt huyết. Và công việc thì luôn luôn hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của ban chỉ huy giao phó. Còn đối với anh em trong cơ quan cũng như là các đồng chí quân sự thì đồng chí Thuận luôn luôn rất là một người là một người rất là nhiệt tình và hòa đồng trong công việc thì luôn giúp đỡ lẫn nhau để hoàn thành tốt.
Là người quyết đoán trong công việc, đanh thép với tội phạm.
Nhưng Thuận luôn mềm mỏng, hòa nhã với mọi người.
Luôn sẵn sàng chia sẻ với những hoàn cảnh khó khăn.
Giúp đỡ các cụ già neo đơn nên được nhân dân tin yêu quý mến.
Đặc thù công việc là đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Thì chúng tôi luôn cố gắng hoàn thành các cái nhiệm vụ.
Mà ban chỉ huy và Đảng và Nhà nước giao cho.
Thì từ nhỏ thì bản thân tôi là ước mơ là sẽ trở thành một người chiến sĩ công an.
Khi mà bước chân vào được trường cảnh sát.
Thì với tâm nguyện là lúc nào cũng cống hiến hết mình.
Trong đợt thực hiện giãn cách xã hội nhằm phòng chống dịch bệnh theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Thiếu úy Thuận cùng các đoàn viên trong chi đoàn.
Phối hợp tổ chức.
Nhiều hoạt động xã hội từ thiện.
Đồng thời tham mưu cho chỉ huy đơn vị xây dựng các phương án phòng chống dịch bệnh trên địa bàn xã.
Làm tốt công tác tuần tra kiểm soát cơ động.
Cũng như công tác truy vết và trực gác chốt chặn kiểm soát các phương tiện và người qua lại trên địa bàn.
Qua các hoạt động đã góp phần giúp xã Xuân Phú kiềm chế, khoanh vùng và kiểm soát được các ổ dịch.
Đưa địa phương sớm trở lại vùng xanh và bước vào trạng thái bình thường mới.
Thưa quý vị, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Trong 2 ngày đầu tháng 11, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã phát hiện và xử lý 242 lái xe vi phạm nồng độ cồn.
Cũng theo Cục Cảnh sát Giao thông, trong ngày 3 tháng 11, toàn quốc xảy ra 30 vụ tai nạn giao thông đường bộ.
làm chết 14 người, bị thương 19 người.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ của địa phương đã kiểm tra xử lý 6.069 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Nộp kho bạc nhà nước 6,9 tỷ đồng, tạm giữ 19 xe ô tô, 726 xe mô tô, tước 419 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó vi phạm nồng độ cồn là 242 trường hợp.
Hiện cảnh sát giao thông ở các tỉnh, thành phố lớn như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai đang tăng cường xử lý lái xe vi phạm nồng độ cồn.
Hơn 20 ngày tái khởi động sau thời gian giãn cách do Covid-19, xe buýt thủ đô Hà Nội đã kéo được khách trở lại.
Trong khi taxi vẫn hoạt động phập phù.
Theo đó, từ 6 giờ ngày 14 tháng 10, hoạt động vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt trên địa bàn thành phố Hà Nội được hoạt động trở lại với 50% công suất.
Sau hơn 20 ngày hoạt động trở lại, công tác tổ chức vận hành các tuyến buýt vẫn đảm bảo an toàn và tuân thủ nghiêm các quy định hướng dẫn phòng chống dịch.
Đáp ứng một phần nhu cầu đi lại của người dân, hạn chế phương tiện cá nhân tham gia giao thông.
Sản lượng hành khách đi lại bằng xe buýt trong hơn 20 ngày qua ước đạt 7,8 triệu lượt.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã giao Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng tp Hà Nội tiếp tục theo dõi, tổng hợp.
Đề xuất báo cáo Sở Giao thông Vận tải điều chỉnh tăng dịch vụ các tuyến buýt khi nhu cầu đi lại của người dân tăng cao.
Thưa quý vị, trại giam Công an tỉnh Ninh Bình phối hợp với Bệnh viện Công an tỉnh Ninh Bình đã tổ chức tiêm vaccine phòng COVID-19 mũi 2.
Cho gần 400 can phạm nhân hiện đang được giam giữ tại.
Để đảm bảo an ninh an toàn tuyệt đối trong quá trình tiêm chủng.
Trại tạm giam công an tỉnh Ninh Bình đã chủ động xây dựng phương án, phân công rõ nhiệm vụ.
Trách nhiệm của các lực lượng tham gia để triển khai thực hiện thống nhất và hiệu quả.
Các can phạm nhân được tư vấn kiểm tra sức khỏe theo quy trình như khai báo y tế, khám sàng lọc.
Đo thân nhiệt, huyết áp, khai thác tiền sử bệnh lý và được theo dõi y tế sau khi tiêm vaccine.
Việc thực hiện tiêm vaccine phòng covid 19 cho các can phạm nhân thể hiện tính nhân văn.
Sự quan tâm của các cấp các ngành và lực lượng công an về quyền lợi sức khỏe đối với các can phạm nhân.
Cũng như tạo hàng rào vaccine trong phòng chống việc lây nhiễm dịch bệnh.
Thưa quý vị, trên trận tuyến chiến đấu với dịch bệnh, với vai trò là lực lượng nòng cốt, là lá chắn, thanh bảo kiếm.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân, ai cũng có nhiệm vụ của riêng mình.
Dù là tuyến đầu chống dịch hay những người ở lại hậu phương.
Thì tất cả đều chung một quyết tâm, sát cánh và là chỗ dựa vững chắc cho nhân dân.
Trong những lúc nguy nan nhất.
Vâng, rất khó để những người trong cuộc tự nói về mình.
Và vì thế, Công đoàn Công an Nhân dân đã chắp cánh phát động cuộc thi tiếp sức nơi tuyến đầu chống dịch.
Với mong muốn chia sẻ và lan tỏa mạnh mẽ hơn nữa hình ảnh về những người chiến sĩ quả cảm ở tuyến đầu.
Những người tham gia nhiệm vụ chống dịch với tâm thế không chỉ là nhiệm vụ được giao.
Mà cao quý hơn đó là mệnh lệnh từ trái tim người chiến sĩ.
Lần.
lần đầu tiên
Tổ chức cuộc thi trên mạng xã hội Facebook.
Thế nhưng mỗi câu chuyện viết ra đã được lan tỏa, chia sẻ với hàng nghìn lượt like, share.
Hàng trăm câu chuyện chân thực đã được viết nên về những chiến sĩ đang ở tuyến đầu chống dịch.
Khắp mọi miền Tổ quốc thầm lặng với sự hy sinh.
Mỗi người một hoàn cảnh, một nhiệm vụ, một đơn vị công tác khác nhau.
Khó khăn gặp phải cũng vậy.
Nhưng trong nhiều câu chuyện đã được viết ra đều gửi chung một niềm tin, tinh thần lạc quan.
Và lời hẹn sẽ sớm trở về bên gia đình khi dịch bệnh được đẩy lùi. Công đoàn Công an Nhân dân muốn tổ chức một cái cuộc thi tiếp sức nơi tuyến đầu chống dịch để cũng rất là mong muốn tất cả mọi người đều có thể hiểu thêm những cái sự cống hiến, những cái sự đóng góp của các lực lượng tuyến đầu chống dịch trong cái công tác phòng chống dịch của cả nước trong thời gian vừa qua. Đây là một cái